Tại Hà Nội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tổ chức hội nghị đoàn chủ tịch khóa 5 lần thứ 7.
Nhằm tổng kết công tác năm 2018, bỏ phiếu tín nhiệm giới thiệu nhân sự và thảo luận về công tác chuyên môn.
Trong năm 2018, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tích cực triển khai nhiều hoạt động có hiệu quả.
Chủ động tích cực đẩy mạnh các hoạt động hòa bình, đoàn kết, hữu nghị và hợp tác nhân dân.
Đi vào chiều sâu và tầm chiến lược hơn những năm trước.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2019, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Các hoạt động đối ngoại, làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị nhân dân với các nước láng giềng.
Nước lớn, đồng thời duy trì và tăng cường quan hệ hữu nghị nhân dân với các nước bạn bè truyền thống.
Và các nước trong khu vực, mở rộng quan hệ tới các đối tác mới.
Cùng với đó, Liên hiệp tiếp tục làm đầu mối các tổ chức nhân dân Việt Nam tham gia vào các diễn đàn.
Nhân dân đa phương, tích cực chuẩn bị để đảm nhận thành công nhiệm vụ chủ trì.
Diễn đàn Nhân dân ASEAN 2020 APF hai nghìn.
Tại hội nghị với 119 trên 119 số phiếu thuận, bà Nguyễn Phương Nga, Bí thư Đảng đoàn Liên hiệp.
Các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã được hội nghị tín nhiệm bầu giữ chức Chủ tịch Liên hiệp nhiệm kỳ 2000.